thí điểm việc phạt nguội với nhiều lỗi vi phạm giao thông khác

vào tối ngày hôm qua tại nhà hát lớn hà nội ban tuyên giáo trung ương

Giáo dục cũng như là xử lý nguội để đảm bảo được cái xử phạt nó đúng cái quy định của pháp luật. Trước khi thí điểm phạt nguội lỗi dừng đỗ không đúng nơi quy định tại thành phố Hà Nội, cơ chế phạt nguội đã phát huy hiệu quả mạnh mẽ trong việc xử phạt các lỗi vi phạm. Thời gian tới, không chỉ là vi phạm về dừng đỗ, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục đầu tư cơ sở vật chất, thí điểm việc phạt nguội với nhiều lỗi vi phạm giao thông khác để nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành luật của người dân, góp phần trực tiếp đảm bảo mục tiêu kiểm soát tai nạn giao thông ở mức thấp nhất. Vào tối ngày hôm qua tại Nhà hát lớn Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương giao Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân tổ chức chương trình nghệ thuật Xuân Trường Sa 2021 lần thứ 9. Đây là chương trình thường niên nhằm tri ân những cống hiến to lớn của cán bộ chiến sĩ Hải quân Việt Nam.
Trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo thêm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Chương trình là thông điệp tuyên truyền giáo dục cho thế hệ trẻ biết được những hy sinh.
Công hiến của quân và dân ta trong công cuộc giữ gìn bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Đồng thời cổ vũ thắt chặt tình quân dân là nguồn động viên cho những chiến sĩ vững tay súng.
Canh giữ biển trời Tổ quốc và ngư dân yên tâm bám biển.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 1 tỷ đồng cho Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Với mục đích xây nhà tình nghĩa, nhà đồng đội cũng như lập sổ tiết kiệm.
Cho các chiến sĩ, thân nhân chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Là một hoạt động thiện nguyện được tổ chức thường niên mỗi độ Tết đến xuân về.
Trong ngày 23 tháng 1, đoàn công tác của báo Công an Nhân dân thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam và các mạnh thường quân đã vượt hơn 300 cây số đường đèo núi.
Để mang mùa xuân đến sớm hơn đối với các đồng bào vùng cao của huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Xã Trà Ca, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Ngày quay trở lại, hậu quả sau trận lũ ống, lũ quét, sạt lở núi vẫn còn ngổn ngang.
Đời sống kinh tế của bà con đồng bào dân tộc thiểu số Ca Dong và Ba Co.
Đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn khi điều kiện tái thiết cuộc sống vẫn còn là bài toán nan giải.
Trong lúc này, những phần quà thiết thực của các cán bộ chiến sĩ cùng mạnh thường quân.
Đã chia sẻ phần nào nỗi khốn khó của bà con.
Em dậy từ hồi 6:30, thay đồ xong rồi xuống 8 giờ tới đây là.
Em cảm ơn, cảm thấy rất là vui, cảm ơn những chiến sĩ thường quân, công an đã tới đây và tặng quà.
Trong lúc này thì cũng có một số đoàn mà đặc biệt thì cái đoàn anh em Đinh Tiểu số 1 công an thì đến thăm thì.
Trong lúc đang khó khăn như thế này cũng đến chuẩn bị đến cái dịp Tết.
Thì Nguyễn Thị Uyên, thôn 1. Cái quà để bà con có cái điều kiện.
Sắm Tết thì nói chung thì của không nhiều.
Nhưng mà cái lòng anh em dành thì rất có ý nghĩa đối với địa phương và bà con nhân dân.
Trong dịp này, đoàn công tác xã hội từ thiện của báo Công an Nhân dân.
Đã trao 360 suất quà Tết, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Cho bà con ở hai xã Trà Ca và Trà Giáp.
Với mong muốn các gia đình khó khăn, gia đình chính sách được đón một cái Tết trong đủ đầy và hạnh phúc. Nhân dịp cận Tết.
Thì báo Công an Nhân dân kết hợp với nhóm cựu học sinh khóa 91 94 Hà Nội.
Mang đến cho bà con khoảng 360 suất quà.
Cũng là một cái phần nho nhỏ để giúp cho bà con ổn định cuộc sống.
Và mong rằng bà con sẽ vượt qua những khó khăn của những đợt lũ vừa qua.
Để tiếp tục tham gia sản xuất và đóng góp cho địa phương.
Những ngày cuối năm, khi mà nhà nhà, người người.
Đang tất bật sắm Tết thì vẫn có không ít những đoàn xe ngược dòng đưa xuân về những vùng rẻo cao.
Và những món quà Tết mang nặng nghĩa tình ấy sẽ được những người làm báo Công an Nhân dân.
Tiếp tục trao tận tay những người nghèo ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Có một cái Tết ấm áp, có thêm niềm tin và sự lạc quan vào cuộc sống.
Đây chính là cảm xúc của những hoàn cảnh khó khăn tại Quảng Ngãi.
Khi mà họ vừa may mắn nhận được những căn nhà mới vừa được xây.
Từ sự chung tay góp sức của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi cùng với các mạnh thường quân.
Vâng, có một mái ấm để an cư là một trong những mơ ước lớn lao của nhiều hoàn cảnh khó khăn.
Nhờ sự sẻ chia gắn bó giữa tình quân dân, những ngôi nhà tình nghĩa tình thương.
Đã biến mong mỏi của nhiều hộ dân gia đình trở thành hiện thực.
Bà Đoàn Thị Mai ở thôn Tình Phú Bắc, xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành.
Chưa bao giờ dám nghĩ.
Mình có được một ngôi nhà khang trang như thế này.
Được ở trong ngôi nhà tình thương do phòng an ninh đối ngoại công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và mạnh thường quân đóng góp hỗ trợ 50 triệu đồng.
Vừa qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã về xã Long Mai, huyện miền núi Minh Long.
Trao căn nhà nghĩa tình đồng đội cho gia đình.
Đồng chí Thượng úy Đinh Văn Chính, Công an xã Long Sơn, huyện Minh Long. Căn nhà được xây dựng kiên cố do Công an tỉnh vận động từ công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh vận tải Sơn Tùng, tỉnh Bình Định hỗ trợ với số tiền 120 triệu đồng.
Số tiền còn lại gia đình mượn thêm của bà con hàng xóm.
Được biết, gia đình Thượng úy Đinh Văn Chính có hoàn cảnh khó khăn.
Vợ không có việc làm, con còn nhỏ và bị bệnh tim bẩm sinh.
Gia đình chưa có nhà riêng, phải ở tá túc cùng nhà ba mẹ vợ.
Bên cạnh cái kinh doanh vận tải cho nó có hiệu quả thì công ty vận tải Sơn Tùng cũng rất chú trọng tới cái công tác an sinh xã hội, hỗ trợ cho các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Sau một thời gian rà soát và được sự kêu gọi của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi, thì công ty vận tải Sơn Tùng phối hợp với cả Công an tỉnh Quảng Ngãi xây dựng nhà tình nghĩa.

Với sự chung tay của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cứ mỗi ngôi nhà tình nghĩa mọc lên là lại thêm một câu chuyện cổ tích giữa đời thường về đạo lý, tình người, về sự sẻ chia sâu nặng nghĩa tình quân dân.